Thưa quý vị, trong dòng chảy của thời đại, nghệ thuật âm nhạc truyền thống của Việt Nam vẫn luôn có sức sống mãnh liệt.
Phản ánh tâm tư, tình cảm, đời sống tinh thần của người dân Việt Nam.
Từ lời ru của bà, của mẹ, từ giai điệu dân ca, từ những câu hát sẩm, những làn điệu quan họ, chèo âm thầm chảy trong đời sống của người Việt bao đời nay.
Nặng lòng với âm nhạc truyền thống và muốn gìn giữ, lan tỏa tình yêu âm nhạc truyền thống trong thế hệ trẻ.
Những người nghệ sĩ chính là sợi dây nối dài để lưu giữ giá trị quý báu của âm nhạc dân tộc.
Sinh ra và lớn lên trên mảnh đất Thái Bình, từ nhỏ Tô Minh Cường đã được nghe những âm hưởng ngọt ngào da diết của các làn điệu dân ca quê lúa hồn hậu.
Những giai điệu dân gian được kết tinh từ lời ru, tiếng hát của mẹ hay câu hát ngân nga ả ơi ví dặm của bà.
Tất cả đã ngấm dần vào anh từ lúc nào không biết.
Để rồi nghệ thuật dân gian truyền thống đã trở thành niềm đam mê, là con đường anh chọn theo đuổi khi trưởng thành. Mỗi bài hát là một câu chuyện kể về tình yêu con người và nó giúp con người ta yêu thương nhau hơn, nhớ về cội nguồn hơn và quan trọng là cái tình dân tộc, cái tính dân tộc, cái tính nhân.
Văn nó chứa đựng và làm cho không những những người Việt Nam chúng ta yêu mến và ngay cả những người nước ngoài khi đặt chân tới Việt Nam, họ cũng yêu mến, họ cũng trân trọng những giá trị tinh hoa của cha ông ta để lại. Đây là một trong những buổi biểu diễn phục vụ công chúng cuối tuần tại địa điểm Ô Quan Trường của các thành viên trong Trung tâm âm nhạc truyền thống Thăng Long.
Trung tâm âm nhạc truyền thống Thăng Long do nghệ sĩ Vũ Văn Tuấn thành lập từ năm 2016 là nơi đào tạo, giảng dạy về nhạc cụ truyền thống.
Kết nối nghệ nhân, nghệ sĩ với những người yêu âm nhạc truyền thống.
Từ đó công chúng, đặc biệt là các bạn trẻ thêm hiểu.
Thêm yêu những giai điệu truyền thống Việt Nam.
Chúng tôi là những nghệ sĩ trẻ và cũng có một cái niềm tin mãnh liệt rằng là nghệ thuật hát sẩm nói riêng cũng như là âm nhạc dân gian nói chung.
Sẽ có một cái tương lai rực rỡ, phát triển mạnh mẽ hơn nữa và được du khách trong nước cũng như là quốc tế đón nhận.
Đây là lớp học về âm nhạc truyền thống miễn phí, không giới hạn về.

Có điểm chung là đam mê với làn điệu truyền thống, mong muốn gìn giữ và lan tỏa âm nhạc truyền thống trong đời sống đương đại.
Không chỉ truyền dạy về kỹ thuật, nghệ sĩ Tô Minh Cường còn truyền cả tình yêu và trách nhiệm gìn giữ văn hóa dân tộc.
Khi mà nghe thì cũng thấy nó rất là dễ chịu.
Nghe các thầy cô và chuyên nghiệp mà hát thì sẽ thấy nó rất là dễ ngấm.
Gặp nhiều khó khăn thách thức, những cái bước đi đầu tiên.
Người ta đầu tiên người ta cũng chưa thể đón nhận.
Nhiều, nhưng dần dần người ta nghe rồi là thấy là rất là hay.
Đến bây giờ thì là rất nhiều các bạn trẻ đến học tập và biểu diễn tại trung tâm.
Nghệ thuật truyền thống Việt Nam hiện nay vẫn phải đối mặt với không ít khó khăn, thách thức.
Điều trăn trở và mong mỏi lớn nhất của những người nghệ sĩ nặng lòng với âm nhạc truyền thống dân tộc.
Đó là được sự quan tâm của Đảng và Nhà nước để họ có thể yên tâm sống với nghề, cống hiến cho nghệ thuật.
Từ đó tạo cảm hứng sáng tác.
Để nghệ thuật truyền thống thực sự là những viên ngọc quý, là niềm tự hào của dân tộc.
Sáng nay tại Bắc Giang đã diễn ra lễ hội kỷ niệm 140 năm khởi nghĩa Yên Thế.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đồng chí Lê Minh Khái, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ và đại biểu các bộ ban ngành trung ương đã tới dự.
Trước khi Đảng Cộng sản Việt Nam ra đời, trong lịch sử chống thực dân Pháp xâm lược, khởi nghĩa Yên Thế 1884-1913 được đánh giá là cuộc khởi nghĩa vũ trang của nông dân có quy mô lớn nhất và oanh liệt nhất.
Dưới sự chỉ huy của người anh hùng áo vải Hoàng Hoa Thám, nghĩa quân đã khiến thực dân Pháp phải lùi bước và buộc phải hai lần ký hòa hoãn vào các năm.
phó thủ tướng lê minh khái nhấn mạnh
Thủ tướng Lê Minh Khái nhấn mạnh, lịch sử và nhân dân mãi ghi nhớ công lao to lớn của nghĩa quân Yên Thế, đặc biệt là người anh hùng áo vải Hoàng Hoa Thám.
Việc tổ chức kỷ niệm 140 năm khởi nghĩa Yên Thế là để ôn lại trang lịch sử hào hùng, kiên cường, bất khuất của dân tộc và tri ân anh hùng dân tộc Hoàng Hoa Thám cùng các liệt sĩ đã hy sinh cho hòa bình của đất nước.
Phó Thủ tướng đề nghị Đảng bộ, nhân dân tỉnh Bắc Giang tiếp tục đoàn kết, đẩy mạnh đổi mới, hội nhập.
Phần đầu đến năm 2030 trở thành tỉnh công nghiệp theo hướng hiện đại, góp phần quan trọng vào công cuộc xây dựng đất nước.